Gần 45.000 tư liệu hiện vật là minh chứng cho cuộc chiến tranh chống giặc ngoại xâm của dân tộc, hiện đang được trưng bày lưu trữ tại Bảo tàng Quân khu 9.
Và để có thể thu thập được nhiều hiện vật đến như vậy, đó là công sức rất lớn của bộ phận sưu tầm và lưu trữ tại bảo tàng.
Qua những hiện vật này, chúng ta càng có thêm những cái nhìn xác thực nhất về sự mất mát, hy sinh qua các cuộc chiến tranh.
Là người làm công tác bảo tàng hơn 20 năm và đã có thâm niên 10 năm làm công tác kiểm kê bảo quản.
Thiếu tá Nguyễn Thị Vân luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, bảo đảm lưu giữ an toàn trong kho và quản lý bảo quản hiện vật đã trưng bày bên trong và bên ngoài.
Công tác kiểm kê bảo quản thì cũng phải là thường xuyên là kiểm tra và để bảo quản kịp thời để tránh hiện vật bị hư hỏng.
Về sau tại vì hiện vật ở đây là hiện vật là.
Rất là quý hiếm, chúng ta đã sưu tầm các nơi các chú, các bác thì chúng ta không thể nào sưu tầm được nữa.
Tại vì chỉ có một, duy nhất là một mà thôi.
Công tác sưu tầm lưu trữ của Bảo tàng Quân khu thời gian qua luôn được các cấp, các ngành quan tâm.
Tuy nhiên do đặc thù của đồng bằng sông Cửu Long có hai mùa mưa, nắng.
Nên các hiện vật bằng da, giấy, vải, gỗ, sắt dễ bị tác động của môi trường.
Vì vậy, công tác sưu tầm hiện vật luôn được chú trọng.
Qua gần hơn 40 năm để mà sưu tầm các cái tư liệu hiện vật và trưng bày phục vụ cho khách tham quan.
Thì hiện nay trong kho của chúng tôi đang lưu giữ gần 45.000 hiện vật.
Và đặc biệt là được sự quan tâm của trên thì cái hệ thống nhà kho của bảo tàng khu 9.
Đã hoàn thành cách nay 10 năm từ 2000.
Chúng tôi có 10 phòng. Công tác lưu giữ bảo quản thì nó cũng tương đối là tốt.
Nhờ làm tốt công tác sưu tầm, lưu trữ, trưng bày, tổ chức triển lãm chuyên đề theo từng sự kiện.
Dịp lễ Tết mà hàng năm bảo tàng Quân khu 9 đã thu hút được hàng trăm nghìn lượt khách tham quan.
Qua đó góp phần cùng lực lượng vũ trang quân khu 9 xây dựng và củng cố niềm tin.
Niềm tự hào trong lòng người dân cả nước nói chung và người dân vùng Tây Nam Bộ nói.